Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Ngay trong ngày đầu ra quân thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, ngày hôm nay, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã phối hợp với thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông, Công an huyện Vũng Liêm và Công an xã Trung Thành.
Mời làm việc đối với một chủ Facebook trú tại xã Trung Thành về hành vi cung cấp.
Chia sẻ thông tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Trước đó, qua công tác kiểm soát trên không gian mạng, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ phát hiện.
Các tài khoản Facebook Christian Phạm, Phạm Văn Đạt, Đạt Phạm cung cấp chia sẻ nhiều thông tin bịa đặt.
Về chủ trương của Đảng, Nhà nước trong công tác phòng chống dịch COVID mười chín.
Nhất là việc tiêm vaccine phòng covid mười chín nên đã phối hợp với phòng an ninh điều tra công an tỉnh.
Và các đơn vị có liên quan nhanh chóng xác minh làm rõ và mời đương sự đến làm việc.
Tại buổi làm việc với cơ quan công an.
Chủ tài khoản Facebook này đã thừa nhận có thực hiện việc đăng tải.
Chia sẻ các thông tin như tài liệu của cơ quan công an thu thập được.
Xét thấy hành vi của người này là vi phạm pháp luật.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Vĩnh Long đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Và củng cố hồ sơ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Sau một ngày xét xử, vào chiều ngày hôm qua, Hội đồng xét xử sơ thẩm Tòa án Nhân dân tp Hà Nội.
Đã tuyên phạt bị cáo Phạm Thị Đoan Trang, sinh năm 1978.
Trú tại phường Cát Linh.
Quận Đống Đa, 9 năm tù về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo bản án sơ thẩm, từ ngày 16 tháng 11 năm 2017 đến ngày 5 tháng 12 năm 2018.
Phạm Thị Đoan Trang có hành vi làm, tàng trữ, lưu hành các tài liệu bài viết.
Có nội dung nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Trang còn trả lời phỏng vấn trên truyền thông nước ngoài với nội dung xuyên tạc đường lối.
Chính sách của nhà nước, phỉ báng chính quyền nhân dân.
Trang đã móc nối.
Và nhận tài trợ từ các đối tượng phản động của Voice.
Một tổ chức ngoại vi của tổ chức khủng bố Việt Tân.
Hoạt động chống phá của bị cáo Phạm Thị Đoan Trang gây ảnh hưởng rất nghiêm trọng.
Đến an ninh trật tự, gây bức xúc, phẫn nộ trong dư luận và nhân dân.
Công an tỉnh Cà Mau vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Châu Thành Nhân.
Sinh năm 1962, trú tại phường 1 thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Huỳnh Châu.
Có trụ sở tại địa chỉ trên.
Vì có liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại dự án khu nhà ở liên kế thuộc tổ hợp thương mại Cửu Long.
Phường 5, thành phố Cà Mau.
Theo đó, khu nhà ở liên kế thuộc tổ hợp thương mại Cửu Long.
Do Tổng Công ty Phân bón và Hóa chất Dầu khí, gọi tắt là PVFCCo làm chủ đầu tư.
Ngày 5 tháng 7 năm 2016, PVFCCo ký thỏa thuận hợp tác với công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Huỳnh Châu do Châu Thành Nhân làm giám đốc.
Để chuyển mục đích sử dụng đất của dự án.
Lợi dụng thỏa thuận hợp tác với PVFCCo, Châu Thành Nhân đã có hành vi gian dối.
Tự nhận là chủ đầu tư dự án, thực hiện phân lô bán nền bằng hình thức lập hợp đồng góp vốn.
Hợp đồng mua bán và nhận đặt cọc, chiếm đoạt số tiền gần 49,5 tỷ đồng của 43 người.
Công an tỉnh Cà Mau khuyến cáo người dân ai là bị hại trong vụ việc trên.
Hãy đến trình báo với cơ quan công an để đảm bảo quyền lợi.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bắt giữ đối tượng.
Truy nã Võ Trọng Quân, trú tại xã Hòa Hiệp, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu sau 8 năm lẩn trốn.
Theo hồ sơ vụ án, đầu năm 2013, Võ Trọng Quân đến tạm trú tại huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum để làm phụ xe.
Trong quá trình làm việc tại đây, do có mâu thuẫn tranh giành khách tại bến xe Ngọc Hồi.
Quân đã dùng dựa chém một thanh niên gây thương tích ở cánh tay và chân.
Trong vụ ẩu đả này, Quân cũng bị nhóm thanh niên trên chém vào đầu, gây thương tích và được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Mươi ngày sau khi vừa xuất hiện, Quân đã bỏ trốn.
Sau khi xảy ra vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum ra quyết định.
Truy nã đối tượng Võ Trọng Quân về hành vi cố ý gây thương tích.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiến hành bàn giao đối tượng Võ Trọng Quân.
Cho công an tỉnh Con Tum để xử lý theo quy định.
Chiều nay, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang phối hợp với cơ quan có liên quan.
Niêm phong 3 container chứa 9 tấn nội tạng lợn tại công ty trách nhiệm hữu hạn thực phẩm Thuận Phương.
Ở địa chỉ phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Bất ngờ kiểm tra hoạt động kinh doanh tại trụ sở công ty trách nhiệm hữu hạn thực phẩm Thuận Phương.
Do bà Nguyễn Thị Dung làm giám đốc.
Tại địa chỉ số 177 khu phố 8A, phường Tân Biên, lực lượng chức năng phát hiện xe tải.
Biển kiểm soát 72M 9606 do Nguyễn Hữu Thọ điều khiển, chở khoảng 0,5 tấn lòng lợn đến giao hàng.
Bên trong doanh nghiệp với diện tích khoảng 400 m hai có 10 công nhân đang thực hiện sơ chế hàng tấn nội tạng lợn.
Trên nền nhà, nước thải không xử lý, xả trực tiếp ra môi trường.
Ngoài ra, ba container đông lạnh chứa khoảng 9 tấn nội tạng lợn trong khuôn viên của doanh nghiệp.
Bước đầu lái xe Nguyễn Hữu Thọ cho biết số nội tạng lợn trên thu gom từ một số đối tượng.
Không rõ địa chỉ trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Rồi vận chuyển về bán lại kiếm lời.
Trong khi đó, bà Nguyễn Thị Dung cho rằng toàn bộ sản phẩm nội tạng lợn được mua lại từ lái xe Thọ.
Sau đó sơ chế bán lại cho người có nhu cầu.
Họ thường vận chuyển hàng hóa vào ban đêm.
Và khi vận chuyển vào thì trong quá trình sơ chế thì tại cơ sở là luôn cửa luôn đóng kín, khóa cửa ngoài.
Cho nên là qua mặt lực lượng chức năng.
Cơ quan chức năng xác định.
Toàn bộ số nội tạng đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Và chưa qua kiểm tra vệ sinh thú y. Số nội tạng chứa trong ba container để từ tháng 4 đến nay.
Hiện công an thành phố Biên Hòa đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Kính chào quý vị.
Quý vị đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay, thứ tư ngày 15 tháng 12.
Mở đầu bản tin sẽ là các tin tức về an ninh kinh tế.
Công an tỉnh Cà Mau vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Châu Thành Nhân.
Ngụ phường 1, thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Huỳnh Châu.
Có trụ sở tại địa chỉ trên vì có liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại dự án khu nhà ở liền kề thuộc tổ hợp thương mại Cửu Long, phường Nam, thành phố Cà Mau.
Theo đó, khu nhà ở liền kề thuộc tổ hợp thương mại Cửu Long do Tổng công ty Phân bón và Hóa chất Dầu khí.
Công ty cổ phần gọi tắt là PVF Ceco làm chủ đầu tư.
Năm tháng 7 năm 2016, PVFCCo ký thỏa thuận hợp tác với công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Huỳnh Châu.
Do Châu Thành Nhân làm giám đốc để chuyển mục đích sử dụng đất của dự án.
Lợi dụng thỏa thuận hợp tác với PVF Ceco, Châu Thành Nhân đã có hành vi gian dối.
Tự nhận là chủ đầu tư dự án, thực hiện phân lô bán nền bằng hình thức lập hợp đồng góp vốn.
Hợp đồng mua bán và nhận đặt cọc, chiếm đoạt số tiền gần 49,5 tỷ đồng của 43 trường hợp người dân.
Công an tỉnh Cà Mau khuyến cáo người dân ai là bị hại trong vụ việc trên.
Hãy đến trình báo với cơ quan công an để đảm bảo quyền lợi.
Một xe ô tô khách vận chuyển lô hàng lậu có trị giá gần 1 tỷ đồng.
Vừa bị đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Huế phát hiện.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát tại đường Nguyễn Văn Linh, phường Hương Sơ, thành phố Huế.
Lực lượng chức năng phát hiện ô tô khách mang biển kiểm soát 29C 15235 có 50 thùng hàng.
Bên trong có hơn 10 sản phẩm các loại như mỹ phẩm, giày dép, áo quần, laptop.
Điện thoại di động, đồng hồ đeo tay có tổng trị giá gần 1 tỷ đồng.
Quá trình làm việc, lái xe Hoàng Mạnh Hà, chú tại Hà Nội.
Không xuất trình giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa để trên khoang xe.
Một xe ô tô vận tải vận chuyển.
Số lượng lớn rượu ngoại, túi sách, giày dép, vải cuộn không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phát hiện bắt giữ.
Vào khoảng 11 giờ ngày 14 tháng 12, tại khu vực ấp Phú Hiệp, xã An Phú, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Tổ công tác liên ngành chống buôn lậu tỉnh tiến hành dừng phương tiện xe tải.
Do tài xế Lâm Trung Nguyên, trú tại phường Vĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc điều khiển để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe chở 480 chai rượu Hennessy. Trên.
2.900 đôi giày dép, 545 túi sách, 540 chiếc ví, 520 mũ bảo hiểm và 1,4 tấn vải cuộn.
Tổng trị giá hàng hóa khoảng 500 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Hiếu không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa trên. Hơn.
Ba trăm linh kg tôm chứa tạp chất vừa bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện.
Thu giữ khi đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
khoảng mười chín h ngày mười bốn tháng mười hai lực lượng chức năng tiến hành dừng và kiểm tra xe tải bị kiểm soát chín mươi bốn c ba nghìn bốn trăm chín mươi sáu
94C 34196 do tài xế Trần Thanh Dũng, chú thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu, điều khiển trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn qua địa phận xã Tân Phong, thị xã Giá Rai.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện phương tiện đang vận chuyển 9 thùng xốp.
Chứa hơn 300 kg tôm nguyên liệu có tạp chất.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.